Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp với Hiệp hội Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm quốc tế.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Hội Chữ thập đỏ Mỹ tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày Quốc tế phòng chống và giảm nhẹ thiên tai 13 tháng 10.
Và công bố báo cáo thảm họa thế giới năm hai nghìn mười chín.
Chủ đề của Ngày Quốc tế phòng chống và giảm nhẹ thiên tai năm nay là Sống để chia sẻ.
Như một lời nhắc nhở kêu gọi mọi cá nhân hãy chia sẻ những kiến thức, kinh nghiệm mà bản thân có được trong phòng ngừa, ứng phó thiên tai thảm họa.
Nhằm nâng cao nhận thức cho cộng đồng, giảm thiểu những điều đáng tiếc.
Phòng chống giảm nhẹ thiên tai năm nay mục đích nâng cao nhận thức cho người dân và cộng đồng và các nhà quản lý.
Về cái việc là phòng tránh giảm nhẹ thiên tai và thông qua đó thì cũng tạo một cái sự liên kết.
Phối hợp giữa các bộ ngành.

về việc phòng chống và giảm thiểu những điều đáng tiếc
Bởi vì công tác phòng tránh giảm nhẹ thiên tai nói chung là cái trách nhiệm của các cấp chính quyền, các đoàn thể và đặc biệt là tính chủ động của nhân dân. Vì vậy cái
Cuộc meeting này làm cho các cấp chính quyền, đoàn thể và nhân dân hiểu rõ hơn về cái ý nghĩa của công tác chủ động phòng tránh với thiên tai.
Để có thể bảo vệ tốt hơn cho cộng đồng và cho gia đình mình.
Liên quan đến chuỗi hoạt động hưởng ứng Ngày Quốc tế phòng chống và giảm nhẹ thiên tai năm nay.
Trung ương Hội Chữ thập đỏ đã chọn phường Phước Hòa, thành phố Tam Kỳ tổ chức diễn tập phòng chống thiên tai năm 2000.
chủ mương hội chữ thập đỏ đã chọn phòng chống thiên tai năm hai nghìn mười sáu
Qua cái buổi diễn tập này thì cho nhân dân bà con trên địa bàn phường nhận thức cao về cái thiên tai trong hiện nay và diễn biến rất là phức tạp.
Vì vậy mọi người đều phải trang bị một cái kiến thức để đảm bảo trong cái việc phòng chống và giảm nhẹ thiên tai.
Buổi meeting và diễn tập lần này đã góp phần nâng cao nhận thức.
Qua đó giúp nhân dân có thể tự phòng ngừa, ứng phó với thiên tai thảm họa nhằm giảm thiểu thương vong đáng tiếc xảy ra trong thiên tai bão lũ.